Hiện nay trên địa bàn Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam đã ghi nhận các trường hợp tả lợn châu Phi.
Ảnh hưởng của dịch bệnh đã khiến cho việc tiêu thụ thịt tại thị trường Đà Nẵng chậm lại và giảm đáng kể.
Hiện chính quyền địa phương vận động người dân không tẩy chay sản phẩm thịt lợn và nên mua hàng tại các cơ sở uy tín, chế biến kỹ, nấu chín trước khi ăn, phản ánh tại các khu chợ truyền thống tại Đà Nẵng.
Sau khi có thông tin dịch tả lợn châu Phi xuất hiện tại Đà Nẵng, mỗi phiên chợ bà Phương, tiểu thương chợ Quán Hộ chỉ bán được hơn chục kg thịt lợn, giảm gần 70% so với trước đó.
Do ảnh hưởng của dịch nên sức mua tại các chợ truyền thống cũng giảm mạnh vì nhiều người tiêu dùng có tâm lý e dè với thịt lợn. Giảm là 65% là bán được 35%, 1/3 thôi. Ế lắm. Nó không.
Được phần 3 này chứ phải là phần 3 đâu. Nhưng mà lên là toàn bộ là lên lò mổ Trà Sơn đó là để lấy heo sạch có kiểm dịch đàng hoàng, nhưng mà dân họ và dân chúng họ vẫn sợ không dám ăn. Do sức tiêu thụ thịt giảm mạnh nên các tiểu thương kinh doanh hàng thịt tại các chợ truyền thống ở Đà Nẵng cũng chỉ bán cầm chừng để giữ mối khách quen.

Trên địa bàn Đà Nẵng đã tăng cường kiểm soát, siết chặt nguồn gốc thịt vào chợ.
Nhưng chúng tôi tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát, đảm bảo cho người dân yên tâm rằng thịt có dấu mộc, có dấu kiểm soát thì sử dụng bình thường.
Và tuyệt đối không để những cái loại thịt heo nhập lậu không rõ nguồn gốc xâm nhập vào để buôn bán trong chợ.
Trước diễn biến của thịt, hiện các đơn vị liên quan đang tăng cường công tác kiểm dịch vận chuyển lợn tại các trạm kiểm dịch và lò mổ.
Đồng thời sẵn sàng các giải pháp để triển khai xử lý các ổ dịch phát sinh, bảo đảm nguồn cung thịt an toàn cho người dân.